Được đào tạo về chuyên ngành cơ điện từ ngày còn ngồi trên ghế nhà trường.
Đến với công việc hiện tại như một cái duyên, anh Cương hiện đang là tổ trưởng tổ cơ điện.
Quản lý toàn bộ thiết bị trong nhà xưởng, bảo đảm cho máy móc hoạt động một cách tốt nhất.
Nhờ vào cái tình yêu nghề, lòng nhiệt huyết và sự đam mê trong công việc.
Tất cả những điều đó thì làm cho tôi luôn cảm thấy hăng say trong công việc.
Tôi luôn có những cái trăn trở mà làm sao có thể tận dụng tối đa được những cái hiện trạng.
Máy móc hiện có để nâng cao hiệu quả lao động.
Tôi luôn tự đặt ra những câu hỏi trong công việc như là làm sao để máy này có thể chạy tốt hơn được.
Làm sao có thể khắc phục được những cái điểm yếu của máy này.
Làm sao có thể áp dụng được những cái hay và cái có ích của máy này đưa vào những cái máy khác để công việc hiệu quả hơn.
Với tiêu chí xây dựng một nhà máy sản xuất thuốc đạt tiêu chuẩn quốc tế GMP.
Anh Cương đã sát cánh cùng với đồng nghiệp.
Vượt qua những trở ngại về vốn và công nghệ ngay từ những ngày đầu tiên thực hiện dự án.
Nhu cầu của khách hàng luôn thay đổi.
Máy móc cũ hỏng trong quá trình sản xuất đã không ít lần khiến cho nhà máy phải loay hoay về chi phí.
Có những khi khó khăn lại chồng chất khó khăn.
Thế nhưng, sự say nghề và tinh thần trách nhiệm trong công việc đã tiếp thêm sức mạnh để anh không ngừng tìm tòi, nghiên cứu giải pháp.
Gần 10 năm gắn bó với nhà máy.
Anh công nhân trẻ đã có nhiều sáng kiến kỹ thuật.
Cải tiến máy móc, nâng cao năng suất lao động và giảm thiểu tối đa chi phí sản xuất.
Tôi đã chế tạo ra bộ siết nắp nhựa tự động lắp trên máy đóng chai.
Và cái công việc đấy nó thay thế hoàn toàn cái công việc thủ công trước kia.
Đồng thời thì tôi cũng cùng với đồng nghiệp là đưa ra một số biện pháp giúp nâng cao hiệu quả của máy.
Như là đưa ra các giải pháp để làm cho cái máy đóng nang có sử dụng trên 10 năm và cũng đã hết khấu hao.
Và hiện tại nó có thể chạy với năng suất và chất lượng ngang bằng với những cái máy mới.
Bản thân với Cương thì chúng tôi đánh giá rất là cao về cái tinh thần làm việc.
Ý thức trách nhiệm cũng như cái sự nhiệt tình của bạn trong công việc.
Đặc biệt với Cương là có một cái sự đam mê nghề.
Và luôn luôn tìm tòi học hỏi để nâng cao cái công tác chuyên môn của mình.
Cũng như là phát huy những cái sáng kiến cải tiến cho nhà máy.
Những người công nhân khi làm việc được trang bị bảo hộ.
Bảo đảm khâu vệ sinh.
Khi tiếp xúc với thuốc, khác với sản xuất thuốc thủ công như trước kia.
Sản xuất thuốc theo tiêu chuẩn quốc tế đòi hỏi những người lao động.
Phải có trình độ chuyên môn cũng như kinh nghiệm thực tế.
Nắm vững các kiến thức về quy trình sản xuất.
Cách thao tác máy móc cũng như các tiêu chuẩn chất lượng của thành phẩm.
Trước hết là họ phải có một cái trình độ về mặt kỹ thuật và tay nghề.
Để làm ra những cái viên thuốc đảm bảo được cái chất lượng.
Thứ hai nữa là với người lao động.
Thì để làm ra cái viên thuốc mà đạt chất lượng như vậy.
Thì họ phải có một cái tinh thần trách nhiệm rất là cao.
Cái sự nhiệt tình trong công việc.
Cũng như là cái tính trung thực, thẳng thắn.
Và một cái đức tính nữa mà theo tôi.
Với tất cả những người làm về nghề thuốc.
Thì họ phải có một cái tâm của cái người làm thuốc.
Và họ phải coi mình như là những người bệnh nhân.
Để đi mua được những cái viên thuốc quý về chữa lành bệnh cho người.
Để sản xuất ra một sản phẩm thuốc phải trải qua nhiều công đoạn.
Đầu tiên là công đoạn nhận nguyên liệu và pha chế.
Nguồn nguyên liệu đầu vào đặc biệt được chú trọng.
Việc cân, đong, định lượng nguyên liệu để đưa vào sản xuất.
Đòi hỏi những người công nhân phải thực hiện thật chuẩn xác, đúng quy trình.
Có những cái sản phẩm thì chúng tôi chỉ trộn khô, trộn thẳng.
Nhưng có những sản phẩm phải qua nhào ướt và qua đưa sang sấy.
Sau đó mới đồng nhất.
Chúng tôi cuối cùng là làm mọi bước và thao tác này.
Chúng tôi rất là kỹ lưỡng, phải thao tác chuẩn theo đúng quy trình.
Đã gì quy định ra.
Nguyên liệu sau khi pha chế xong được đưa vào máy đóng nang.
Trong quá trình đóng nang, người công nhân phải luôn cẩn trọng.
Bám sát hoạt động của máy, bảo đảm trọng lượng của từng viên nang.
Cũng như kiểm tra xem có viên nào bị lõm hay bị sứt hay không.
Máy đóng nang thì thường thường phải tuân thủ nội quy.
Cũng như là quy định của máy.
Nếu không theo sát máy có nghĩa là viên ra nó sẽ không đạt khối lượng.
Không đủ theo những tiêu chuẩn của hồ sơ quy định lại.
Và máy móc dẫn đến sự cố đã hỏng hóc.
Đã ảnh hưởng đến kinh tế của máy.
Cuối cùng là khâu ép vỉ.
Thuốc được đưa lên máy ép vỉ tự động.
Với chất liệu vỉ tùy theo yêu cầu của từng sản phẩm.
Vỉ thuốc được làm bằng chất liệu nhôm hoặc PVC.
Ưu điểm chính của PVC là trong suốt.
Và có khả năng chống thấm khí, ẩm khá tốt.
Còn nhôm là vật liệu chống thấm khí và ẩm rất tốt.
Đồng thời màng nhôm lại dễ dàng bóc tách.
Bảo đảm an toàn vệ sinh cho người sử dụng.
Trong quá trình chạy thì phải luôn luôn bám sát.
Để kiểm tra bán thành phẩm đạt yêu cầu.
Song song cùng kiểm tra là có IPC.
Cùng để kiểm tra để.
Sản phẩm luôn luôn đạt tiêu chuẩn.
Phải làm sao không bị hư hao nguyên vật liệu.
Để đảm bảo hiệu suất cao nhất và đảm bảo mang lại hiệu quả kinh tế cao nhất.
Cả chu trình sản xuất thuốc đều có sự hỗ trợ nhiều của máy móc.
Thiết bị hiện đại, tiên tiến.
Thế nhưng để duy trì hệ thống bảo đảm chất lượng đạt yêu cầu.
Và tính chính xác của việc sản xuất.
Cũng như kiểm tra chất lượng của dược phẩm.
Thì không thể thiếu được bàn tay và khối óc.
Của những người công nhân.
Bán thành phẩm ở công đoạn này phải đạt tiêu chuẩn.
Thì mới được chuyển sang công đoạn tiếp theo.
Nhờ vào kỹ thuật được đào tạo bài bản ở mỗi người lao động.
Tinh thần trách nhiệm cao trong công việc.
Tuân thủ mọi quy định của quy trình sản xuất trong từng khâu.
Mà 100% những viên thuốc đến tay người tiêu dùng đều bảo đảm tiêu chuẩn, chất lượng.
Được chứng kiến tận mắt quy trình sản xuất thuốc đạt tiêu chuẩn quốc tế GMP.
Được trò chuyện cùng những người công nhân trực tiếp sản xuất.
Chúng tôi cảm nhận được sự hăng say trong công việc của họ.
Trong tiềm thức của mỗi người công nhân ấy.
Luôn ý thức được tầm quan trọng của những viên thuốc đối với sức khỏe của con người.
Đối với họ, việc bảo đảm chất lượng cho từng viên thuốc không chỉ là trách nhiệm của bản thân.
Mà còn là niềm vui, niềm hạnh phúc.
Khi những viên thuốc ấy có thể hỗ trợ điều trị bệnh cho mọi người.
Mặc dù là toàn bộ hệ thống nhà máy đều hiện nay của chúng tôi là đều sản xuất theo tiêu chuẩn GMP WHO.
Tuy nhiên, ý thức và tay nghề của người thợ là góp phần quan trọng cho cái việc là có được một cái sản phẩm thuốc mà chất lượng tốt và ổn định.
Số lượng thuốc sản xuất ra được cung cấp cho các bệnh viện, nhà thuốc ngày một nhiều.
Là niềm tự hào đối với mỗi cán bộ công nhân viên công ty.
Để được cống hiến hết mình, mang tới nhiều sản phẩm tốt hơn nữa cho khách hàng.
Để làm ra sản phẩm tốt thì ngoài việc học hỏi, nâng cao tay nghề, lòng yêu nghề.
Cái tâm của người làm nghề cũng như nhiệt huyết của những người công nhân làm ra sản phẩm là điều rất quan trọng.
Thật ra thì trong công việc của chúng tôi thì về ngành dược thì nó cũng có cái phần vất vả riêng của nó.
Thế nhưng được cái là những cái niềm tin và niềm vui là.
Chúng ta là những cái sản phẩm để đưa ra để phục vụ về sức khỏe của con người, nên chúng tôi là cũng rất là vui vẻ.
Xác định con người là yếu tố then chốt trong quá trình hoạt động, sản xuất.
Công ty hàng năm vẫn tổ chức các lớp đào tạo, nâng cao nghiệp vụ cho người lao động.
Cùng với đó, công đoàn của công ty luôn đồng hành cùng người lao động.
Bên cạnh việc động viên, chia sẻ trong lúc khó khăn.
Công đoàn công ty rất quan tâm đến việc nâng cao đời sống tinh thần, tổ chức các hoạt động văn hóa.
Thể thao, tổ chức các cuộc thi như cuộc thi nấu ăn, thi cắm hoa cho chị em phụ nữ.
Người công nhân có tinh thần thoải mái sẽ hăng say lao động hơn.
Và giúp tạo ra những viên thuốc mang lại vốn quý giá nhất cho con người.
Tất cả những hoạt động ấy đã tạo nên sự đoàn kết, là nguồn động viên tinh thần rất lớn đối với người lao động.
Công đoàn công ty cũng như chính quyền đã tạo rất nhiều điều kiện.
Ví dụ như là chế độ thăm hỏi ốm đau.
Rất là kịp thời.
Rồi rất cũng động viên tinh thần của anh chị em trong những lúc mà cảm thấy mà cần thiết nhất.
Cũng lắng nghe rồi thấu hiểu tâm tư tình cảm của anh chị em.
Rồi hàng năm rồi tổ chức rất là nhiều cái hoạt động để cho anh chị em có cảm giác thoải mái.
Để sau những cái lần vui chơi như thế thì có thể là hết mình với cả công việc hơn.
Cái quan trọng nhất đối với những cán bộ công đoàn của chúng tôi là đã tạo nên được một sự gắn kết.
Đoàn kết của các đoàn viên công đoàn trong ngôi nhà Mekong Tech.
Và cái sự gắn kết đó nó tạo nên một cái sức mạnh vô hình.
Và để tạo nên một cái sự lớn mạnh và trưởng thành như Made in Plantech ngày hôm nay.
Không phải bác sĩ, cũng không phải dược sĩ. Họ, những người công nhân sản xuất thuốc.
Vẫn đang âm thầm tạo ra những viên thuốc chất lượng cao, giúp nâng cao sức khỏe cho con người.
Bớt đi nỗi lo về bệnh tật, góp phần đem lại cho con người cuộc sống trẻ khỏe, hạnh phúc hơn.